Trước diễn biến của bão số 6, nhiều gia đình ở tỉnh Bình Định đã chủ động di rời đồ đạc tài sản đến nơi an toàn để tránh bão.
Bình Định có hơn 14.500 hộ phải sơ tán trước khi bão số 6 vào.
Với những căn nhà nằm sát biển không chịu được gió cấp 8, cấp 9 hoặc vùng trũng thấp.
Lực lượng chức năng tỉnh Bình Định yêu cầu di rời cả người và tài sản.
Từ 2 ngày qua, hơn 3.000 người gồm lực lượng vũ trang trong và ngoài tỉnh.
Cùng lực lượng tại chỗ được điều động về các vùng sung yếu giúp người dân.
Trong hôm nay, việc sơ tán người dân và di chuyển đồ đạc để tránh bão.
Sẽ còn tiếp tục diễn ra đến hết buổi trưa trong tinh thần khẩn trương.
Nếu bão vào thì cũng giảm bớt thiệt hại.